Tăng trở lại, trước tiên là đối với khu vực Tây Nguyên, mưa sẽ tăng lên nhiều nơi, còn đối với khu vực Nam Bộ sẽ ở mức độ rải rác. Còn trong sáng và trưa ngày mai, khi mà mưa chưa xuất hiện ở Nam Bộ và Tây Nguyên.
Hai khu vực này trời có nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên.
Giao động với mức từ 28 đến 31 độ, ở Nam Bộ mức nhiệt từ 32 đến 33 độ.
Trên biển, do tác động hút gió của giải hội tụ nhiệt đới nên khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét khiến biển động.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, thời.
Gió hướng Tây Nam với cường độ trung bình cấp 4, cấp 5 nên sóng biển dưới 2 mét.
Tầm nhìn xa trên 10 km, thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.